Tối qua vào khoảng 21 h 30 phút, một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại khu căn hộ cao cấp nằm trên đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, khiến hàng trăm hộ dân phải sơ tán khẩn cấp.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã kịp thời có mặt để nhanh chóng dập tắt ngọn lửa.
Tránh những thiệt hại đáng tiếc có thể xảy ra trong đêm.
Sau khi phát hiện cháy, ban quản lý nhấn chuông báo động cho hàng trăm hộ dân trong cao ốc di chuyển xuống khu vực an toàn.
Ngay sau đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy quận Bình Thạnh đã điều động 6 xe chuyên dụng đến hiện trường.
Tiếp cận căn hộ trên và nhanh chóng dập tắt đám cháy.
Vụ hỏa hoạn may mắn không có thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Nhưng đã khiến hàng trăm hộ dân tại đây hoảng sợ. Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.